Trong tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, thực hiện chỉ đạo của Bộ Y tế hôm nay.
Trường Đại học Kỹ thuật Y Dược Đà Nẵng đã tổ chức tập huấn cho sinh viên về cách truy vết người tiếp xúc gần.
Với bệnh nhân nhiễm COVID-19 và hướng dẫn lấy mẫu bệnh phẩm xét nghiệm SARS-CoV-2.
Toàn bộ sinh viên sau khi được tập huấn sẽ tham gia truy vết người tiếp xúc gần với bệnh nhân COVID-19.
Trên địa bàn thành phố Đà Nẵng, dưới sự chỉ đạo của Sở Y tế và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Đà Nẵng.
Các sinh viên sẽ tự chủ động bảo vệ an toàn cho bản thân mình, nêu cao trách nhiệm của người chiến sĩ áo trắng với cộng đồng và xã hội.
Trước đó thì có 30 giảng viên của trường Đại học Kỹ thuật Y Dược Đà Nẵng cũng đã được tập huấn.
Trở thành giảng viên nòng cốt, đào tạo lực lượng chi viện phòng chống dịch trên địa bàn.